Với hành vi giết người, đối tượng Nguyễn Thanh Thi trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự để điều tra.
Nạn nhân của Thi chính là con đẻ năm nay 6 tuổi.
Đầu tháng 9 năm 2022, Thi cho rằng cháu bé không nghe lời, lười học và có hành động tự xé sách vở.
Nên đã nhiều lần dùng gậy tre, móc phơi quần áo, ống nhựa và ghế nhựa đánh vào mông, chân tay và người cháu bé.
Đầu tháng 12 năm 2022, do bức xúc trước việc cháu bé nhiều lần đi vệ sinh ra quần, giường ngủ và nền nhà.
Nên Thi tiếp tục đánh cháu bé.
Đến khoảng 18 h ngày 9 tháng 12 thì phát hiện cháu bé có biểu hiện người yếu, toàn thân tím tái nên đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong.
Một vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại ấp 9 xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khiến cho một cô gái trẻ bị cắt cổ tử vong, nghi là do mâu thuẫn tình cảm.
Nạn nhân được xác định là.
Phan Thị Thu Trang, 26 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Trước đó tối ngày 11 tháng 12, chị Trang xuống nhà bà Phan Thị Kim Tuyết chơi với chị Phương là con gái bà Tuyết.
Đến khoảng 21 giờ, chồng cũ của chị Phương tên là Pháp cũng xuống nhà bà Tuyết.
Tại đây, Pháp thủ sẵn dao treo rào, lén đi vào phía sau nhà, đến phòng khách chỗ chị Trang đang ngồi.
Dùng dao cắt cổ chị này khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Pháp mang theo hung khí bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa phối hợp với các lực lượng chức năng và tàu cá của ngư dân.
Cứu nạn thành công 7 thuyền viên gặp nạn trên biển do sóng đánh chìm tàu cá.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 11 tháng 2, tại khu vực vùng biển gần đảo Sơn Dương, cách bờ biển Kỳ Ninh.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 7 hải lý. Thuyền đánh cá mang số hiệu HT 90071 TS do ông Trần Xuân Viện làm thuyền trưởng.
Và trên thuyền còn có 6 thuyền viên.
Đều quê ở xã Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã khẩn trương chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tổ chức ứng cứu, tìm kiếm tàu cá và các thuyền viên bị nạn.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày đã phát hiện và ứng cứu 7 thuyền viên đưa vào bờ an toàn.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên đã ổn định và bàn giao cho các gia đình.
Thưa quý vị, thêm một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa được triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Ánh Đọt sinh năm 1994 cầm đầu.
Ngoài Đọt, Công an tỉnh Bình Thuận cũng đã bắt giữ 11 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 120 triệu đồng, các sổ tay ghi cá cược cùng với máy tính xách tay và nhiều điện thoại di động.
Qua thu thập tài liệu trên sổ sách và trích xuất dữ liệu điện tử của các đối tượng trong đường dây.
Tổng số tiền đánh bạc đến thời điểm bị bắt được xác định là khoảng 220 tỷ đồng.
Bước đầu xác định từ tháng 9 năm nay, Nguyễn Ánh Đọt và Biền Văn Út, chú tại huyện Bắc Bình.
Cùng thống nhất đăng ký trang bóng88.com làm đại lý cá cược bóng đá cho các con bạc.
Đến thời điểm bị bắt, Đọt và Út đã cấp tài khoản cho 36 thành viên ở huyện Bắc Bình tham gia cá cược.
Ngoài ra còn xác định ba đối tượng là Nguyễn Cảnh, Lê Xuân Long và Nguyễn Minh Thanh.
Có nhiệm vụ nhận ghi cá cược bóng đá tại quán cà phê trên địa bàn để chuyển cho Đọt.
Lừa đảo bằng hình thức mua bán đồ gia dụng trên mạng xã hội, chiếm đoạt trên 125 triệu đồng của nhiều bị hại.
Ngô Văn Tân, chú tỉnh Nam Định đã bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lạng Sơn triệu tập làm rõ.
Khoảng tháng 6 năm 2022, Tân đã lập nhiều tài khoản Facebook, Zalo ảo như kho hàng gia dụng.
Kho gia dụng để quảng cáo bán hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do có nhu cầu, hai khách hàng chú tỉnh Lạng Sơn đã liên hệ đặt mua 360 chiếc quạt điện trị giá trên 25 triệu đồng.
Thực tế là Tân không có loại mặt hàng trên nhưng vẫn yêu cầu người mua đặt cọc trước 50% tiền hàng.
Để tạo lòng tin, đối tượng gửi ảnh căn cước công dân làm giả và yêu cầu người mua chuyển hết số tiền hàng còn lại.
Sau khi chiếm đoạt hết tiền hàng, Tân chặn mọi liên lạc với bị hại.
Được biết là đối tượng Ngô Văn Tân đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 20 người khác với tổng số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Mục đích để đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Đỗ Thành Công, 24 tuổi, quê ở Ninh Bình.
Và Nguyễn Tri Bảo, 22 tuổi, quê ở Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó tại ngã tư 4 xã phường Bình Hưng Hòa A, tổ công tác phát hiện Công điều khiển xe máy chở theo Bảo không đội mũ bảo hiểm.
Có biểu hiện say xỉn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Do Công không chấp hành, cố tình tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác đã rút chìa khóa xe, lúc này Công và Bảo nhảy khỏi xe chửi bới đe dọa và dùng tay chân đánh vào người của hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh Hà Giang tổ chức thăm hỏi tặng quà cho các hộ nghèo.
Học sinh nghèo vượt khó và các trường học trên địa bàn xã Sơn Vĩ, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đoàn đã tặng quà cho 3 trường chính, 19 điểm trường mầm non và 16 điểm trường tiểu học.
Và các cháu học sinh, những hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn xã Sơn Vĩ.
Gồm 80 suất quà trị giá 24 triệu đồng, 14 nước inox, TV, máy tính, chăn bông và các nhu yếu phẩm khác.
Với tổng số quà trị giá hơn 300 triệu đồng.
Dịp này, đoàn cũng đã trao tặng công an xã và công an huyện máy tính xách tay, máy in để phục vụ công tác tại cơ sở.
Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực nhằm giúp đỡ phần nào những khó khăn về vật chất cho các gia đình nghèo.
Khuyến khích tinh thần vượt khó đi lên, tạo điều kiện học tập tốt hơn cho các cháu học sinh.
Qua đó góp phần nâng cao hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Thưa quý vị, 143 tỷ đồng là con số rất ấn tượng của tuổi trẻ Công an Nhân dân nói chung.
Tuổi trẻ công an các đơn vị địa phương nói riêng đã huy động đóng góp để thực hiện đề án.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tới trường giai đoạn hai nghìn.
Do Đoàn Thanh niên Bộ Công an xây dựng.
Nguồn kinh phí khổng lồ trong vòng 5 năm nhưng có giá trị hữu ích bền vững.
Khi nhiều em nhỏ có bữa ăn miễn phí, có đồ dùng học tập, được hỗ trợ học bổng.
Có phòng học kiên cố, có sân chơi phù hợp lứa tuổi hay đơn giản là nhà vệ sinh sạch sẽ.
An ninh ngày mới sáng nay, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những hình ảnh.
Lực lượng công an triển khai đề án cùng em đến trường này.
Đúng như tên gọi, Đông ấm cho em, những hoạt động ấm áp yêu thương này của đoàn thanh niên.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Tuyên Quang và các mạnh thường quân đã mang đến cho các em nhỏ vùng cao.
Những niềm vui giản dị. Những bữa cơm khác ngày thường. Những chiếc áo ấm được gửi trao.
Em nhỏ của trường mầm non Xuân Lập, huyện Lâm Bình đã đón nhận những tình cảm đặc biệt.
Của những cô chú công an.
Phần đa là các bậc phụ huynh đều là hộ nghèo, thì đối với về cái hoạt động.
Về cái chương trình ấm vùng cao hôm nay thì đoàn mang đến cho.
Các cháu học sinh thì là một hoạt động rất là ý nghĩa.
Giảm tải đi được một số cái khó khăn của cho các bậc phụ huynh và các cháu.
Có một mùa đông ấm áp hơn và cũng là một cái tinh thần là tương thân tương ái.
Để giúp các cháu đến trường là một ngày vui.
Chúng tôi cũng đã triển khai rất hiệu quả cái đề án mà Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Đã triển khai sâu rộng trong tuổi trẻ toàn lực lượng. Để.
Thể hiện cái tính sáng tạo, tinh thần xung kích của đoàn viên thanh niên thì tuổi trẻ.
Công an Tuyên Quang cũng đã triển khai cái dự án Tiếp bước tới trường này với mong muốn.
Là sẽ mang lại một cái bữa ăn có đủ dinh dưỡng và chất lượng cho các con.
Chương trình Đông ấm cho em của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tuyên Quang.
Chỉ là một trong rất nhiều mô hình sáng tạo của đề án Cùng em tới trường.
Do Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an xây dựng.
đề án này được triển khai từ tháng mười năm hai nghìn mười tám

Tập trung vào hai nội dung chính là xây dựng mô hình ngôi nhà 19 tháng 8.
Và hỗ trợ kinh phí vật chất giúp trẻ em đến trường.
Trong quá trình triển khai, đoàn thanh niên công an các đơn vị địa phương.
Lại có những cách làm linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với điều kiện, đặc điểm tình hình.
Của đơn vị địa phương mình cũng như lan tỏa tính nhân văn, nhân ái của đề án.
Huy động sự chung tay vào cuộc của đông đảo cán bộ chiến sĩ, các nhà hảo tâm và nhân dân.
Điển hình là đoàn thanh niên công an tỉnh Sơn La với hai dự án.
Nuôi em Mộc Châu và Hạnh phúc cho em.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Hà Giang với đề án Con nuôi công an xã.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tuyên Quang triển khai đề án Cùng em tới trường.
Hay đề án góp gạch tới trường của Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an xây dựng ba cái nhiệm vụ đột phá trọng tâm.
Cũng như là xây dựng ba cái chương trình để triển khai.
Trong đó thì cái đề án công viên môi trường tiếp tục chúng tôi xác định.
Đây là một trong những đề án quan trọng triển khai trong nhiệm kỳ.
Để tiếp tục nhân rộng hình ảnh của người thanh niên công an.
Đối với quần chúng nhân dân tiếp tục xây dựng những hạt nhân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc từ cơ sở.
Sau hơn 5 năm triển khai, đến tháng 8 năm 2022.
Tuổi trẻ toàn lực lượng công an nhân dân đã hỗ trợ học bổng thường xuyên.
Cho hơn 1.400 em thiếu nhi với mức 300.000 đồng đến 3 triệu đồng một tháng.
Tổng giá trị nguồn lực gần 62 tỷ đồng.
Xây dựng sửa chữa 761 ngôi nhà 19 tháng 8 trị giá 26,3 tỷ đồng.
sáu mươi điểm trường
Vùng cao trị giá 15,5 tỷ đồng cùng nhiều công trình phần việc thanh niên khác.
Như vậy, so với con số dự kiến khoảng 20 tỷ đồng.
Đến nay, nguồn lực đề án mang lại đạt hơn 143 tỷ đồng, gấp 7 lần con số ban đầu.
Mang lại hiệu quả thiết thực cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như khẳng định tính nhân văn lan tỏa sâu rộng của đề án.
Thưa quý vị, trong bối cảnh hàng hóa đầu vào sản xuất chi phí tăng.
Trong khi giá điện được giữ nguyên từ năm 2019 cho đến nay.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN dự kiến sẽ lỗ khoảng 31.000 tỷ đồng trong năm 2022.
Trước thực tế này, EVN đã đề xuất tăng giá bán điện trong thời gian tới.
Đề xuất này có hợp lý và khả thi hay không?
Làm thế nào để cân đối giữa bên bán và bên mua để nếu có điều chỉnh giá điện?
Cũng không tác động ngược lại đến nền kinh tế.
Đây sẽ là nội dung của vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tính toán của EVN hồi giữa năm cho thấy giá bán lẻ điện bình quân năm 2022 phải lên mức.
15,59 đồng một kW.
Mức này cao hơn 2,74% so với giá bán lẻ điện bình quân đang áp dụng hiện nay.
Là 1.844,64 đồng một kW.
Mức giá hiện hành đang được áp dụng từ năm 2019 đến nay.
Như vậy, với giá bán lẻ điện bình quân ở mức 1.864 đồng trên 1 kW.
Chắc chắn ngành điện đang phải bù lỗ.
Nếu giá điện nó thấp thì một ai đó phải trả.
Thì cuối cùng là cũng ngân sách phải bù.
EVN phải chịu lỗ.
Mà khi mà đã lỗ lỗ liên tục như thế thì có nghĩa rằng năng lực đầu tư thêm.
Để giải quyết cái vấn đề trung và dài hạn của cung cấp điện nó sẽ suy giảm.
Chúng ta đấy phải đảm bảo là công khai minh bạch.
Đồng thời phải bóc tách được xem là trong cái việc lỗ đó thì nó xảy ra ở đâu và như thế nào.
Và nên tính toán cái mức tăng bao nhiêu cho nó phù hợp, tác động đối với cả tăng trưởng.
Cả lạm phát cũng như là cái tác động đối với người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, khi tăng giá điện thì chắc chắn là sẽ kéo theo tăng giá các mặt hàng.
Nhất là vật tư nguyên liệu phục vụ cho sản xuất, đặc biệt là trong thời điểm Tết Nguyên đán đang cận kề.
Do vậy thì nhiều chuyên gia cho rằng là cần phải tính toán kỹ lưỡng đối với vấn đề tăng giá điện hiện nay.
Chia sẻ về vấn đề này thì trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong sẽ có những phân tích cụ thể.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đánh giá như thế nào về đề xuất tăng giá bán điện của EVN trong bối cảnh hiện nay ạ?
EVN luôn luôn chủ động đề xuất tăng giá mỗi khi có biến động tăng giá.
Và điều đó thì nguyên tắc là hợp lý.
Nếu như các chi phí đầu vào của EVN tăng thực sự và đã được các cơ quan chức năng kiểm toán.
Xác định và đảm bảo cái sự hợp lý của việc tăng này.
Tuy nhiên chúng ta thấy rằng là trong thực tế thì EVN hầu như là chỉ có một chiều đề nghị tăng lên.
Mà chưa bao giờ có đề nghị giảm xuống, kể cả khi mà giá xăng dầu thế giới giảm tới 50%.
Điều này cho thấy rõ ràng là nên có sự cân bằng hơn giữa các đề nghị tăng giá với đề nghị giảm giá.
Vâng, trước mỗi lần đề xuất tăng giá điện thì dư luận cũng như là người dân doanh nghiệp.
Đều lo lắng vì cuộc sống hàng ngày và quá trình sản xuất kinh doanh của họ bị ảnh hưởng trực tiếp.
Vậy thì tiến sĩ Nguyễn Minh Phong có thể phân tích những tác động của việc tăng giá điện.
Đến cuộc sống của người dân cũng như là các hoạt động sản xuất không ạ?
Thứ nhất nó làm tăng các cái chi phí đầu vào của các hoạt động sản xuất kinh doanh có dùng điện.
Cũng như tăng chi phí của người dân đối với việc tiêu thụ điện.
Và do đó nó làm tăng cái sức ép giá cả, làm tăng cái giá thành và tăng các cái chi phí của người dân.
Và nó dẫn đến là giảm cái sức cạnh tranh của hàng hóa, giảm động lực tăng trưởng kinh tế.
Giảm các mức sống thực tế của người dân và thậm chí có thể làm giảm cái tổng cầu.
Xã hội và từ đó làm giảm cái động lực tăng trưởng kinh tế.
Đương nhiên chúng ta cũng thấy có một tác động tích cực khác.
Đó là mỗi khi tăng giá điện thì thường là các cái hoạt động dịch vụ tiêu dùng.
Hoặc là sản xuất nào mà sử dụng điện đều phải đẩy mạnh cái sự tiết kiệm.
Rất có thể những cái ngành mà tiêu tốn nhiều điện năng hoặc là đầu tư vào để lợi dụng giá điện rẻ đó.
Họ sẽ phải dịch chuyển để mà thu hẹp những cái cơ hội của cái việc lợi dụng giá xăng dầu tăng này.
Họ sẽ phải điều chỉnh sản xuất để mà giảm bớt những cái công nghệ lạc hậu.
Đây là một cái tác động tích cực, có thể nói là đáng ghi nhận nếu như chúng ta quản lý tốt cái chi phí giá điện.
Vâng, vậy đâu là giải pháp đối với vấn đề tính toán giá điện?
Làm sao để vừa đảm bảo cho sản xuất của doanh nghiệp ngành điện?
Cũng như là vừa hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp ạ?
Giải pháp quan trọng nhất và tốt nhất chính là vấn đề về tăng cái tính cạnh tranh thị trường của ngành điện.
Giảm thiểu cái tình trạng độc quyền vừa đá bóng vừa thổi còi của ngành điện.
Đây là một trong những giải pháp căn cơ nhất và cũng là nằm trong xu hướng chung.
Chúng ta chuyển mạnh sang kinh tế thị trường.
Thứ hai nữa là trong quá trình như vậy đó.
Chức năng nên tăng cường cái sự kiểm toán cũng như là tạo ra những cái cơ sở pháp lý.
Buộc ngành điện cũng như là các cái đơn vị sản xuất kinh doanh điện là phải hướng tới cái chi phí thấp nhất.
Điều thứ ba nữa đó là đa dạng hóa về giá cả.
Theo cái hướng là hướng tới việc hỗ trợ những cái tầng lớp mà dễ bị tổn thương.
Đồng thời đó là.
Loại trừ những cái doanh nghiệp nào mà lạm dụng cái giá điện thấp.
Để mà sản xuất kinh doanh vì lợi ích của mình làm ảnh hưởng tới xã hội.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là cái việc mà sơ đồ hóa điện tử.
Cần phải hiện thực hóa được nhanh.
Theo cái hướng là khuyến khích người sản xuất điện bán trực tiếp cho người tiêu dùng.
Giảm thiểu cái nghịch lý hiện nay là giá điện không ngừng tăng lên.
Trong khi có một số nguồn điện tái tạo rẻ thì lại không tiêu dùng được.
Không tiêu thụ được do bị quá tải hoặc là do không tìm được người tiêu thụ.
Vâng ạ, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng thưa quý vị, phải khẳng định rằng là các chuyên gia đều cho rằng tăng giá điện là hợp lý.
Bởi vì trong thực tế thì giá điện bình quân là 1.864,44 đồng một kwh.
Đã được duy trì từ năm 2019 đến nay.
Bên cạnh đó thì các chi phí đầu vào cho sản xuất điện thời gian qua.
Như là dầu, than và các chi phí khác đã đều tăng.
Và đồng tình với đề xuất tăng giá điện trước những khoản lỗ của EVN.
Thế nhưng mà theo các chuyên gia thì cần phải tính.
Toán cho phù hợp, tránh gây ra những tác động ngược với nền kinh tế.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của An ninh ngày mới.